Mật khẩu bán qua khe cửa, lỗ hở. Điều đặc biệt, hắn chỉ bán cho những đại lý hắn cho là uy tín.
Bởi vậy, khi người mới tiếp cận hắn sẽ từ chối và đuổi đi.
Từ ngày Thiện về quê, cuộc sống của bà con nơi đây vẫn diễn ra bình thường.
Không ai nhận thấy điều gì thay đổi.
Riêng chỉ có những chiến sĩ trinh sát mới biết rằng.
Thiện chính là nguồn cơn của những hệ lụy khôn lường từ chất cấm.
Để ngăn chặn hành vi của Thiện.
Ban chuyên án phải tìm ra một phương án bắt giữ đối tượng một cách tối ưu nhất.
Đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và chắc chắn phải có tang chứng vật chứng để đối tượng không thể chối cãi.
Quay trở lại mắt xích quan trọng của vụ án là Đỗ Văn Bình.
Vẫn giờ đánh nhá.
Hàng đầy đủ.
Cuộc giao hàng của hắn vẫn được thực hiện chót lọt.
Với nhận định Bình chính là đại lý bán lẻ chất cấm uy tín của Thiện.
Nay Thiện chuyển về Hải Hậu sinh sống, chắc chắn chúng sẽ liên lạc với nhau.